Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa công bố thống kê tình hình đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI trong 4 tháng đầu năm.
Tính đến ngày 20 tháng 4, tổng vốn đăng ký cấp mới tăng thêm và góp vốn mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài đạt 14,59 tỷ đô la Mỹ.
Tức là tăng 81% so với cùng kỳ năm 2017.
Theo đó, vốn đầu tư vẫn tăng mạnh ở hai hợp phần cấp mới và góp vốn mua cổ phần.
Bốn tháng đầu của năm 2019, các nhà đầu tư nước ngoài đã đầu tư vào 19 ngành lĩnh vực.
Trong đó, đầu tư tập trung nhiều nhất vào lĩnh vực công nghiệp chế biến, chế tạo với tổng số vốn đạt gần 10,5 tỷ đô la Mỹ.
Chiếm gần 72% tổng vốn đầu tư đăng ký.
Đứng thứ hai là lĩnh vực kinh doanh bất động sản với tổng vốn đầu tư 1,1 tỷ đô la Mỹ, chiếm 7,5% tổng vốn đầu tư đăng ký.
Lĩnh vực bán buôn bán lẻ đứng thứ ba với tổng vốn đầu tư đăng ký gần 743 triệu đô la Mỹ, chiếm 5% tổng vốn đầu tư đăng ký.